Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã có công điện khẩn đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh và Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp khẩn trương khắc phục sự cố sập cầu Tân Nghĩa.
Cụ thể, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp và các đơn vị có liên quan khẩn trương báo cáo sự cố với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Các cơ quan chức năng địa phương phối hợp khắc phục theo quy định về quản lý chất lượng và bảo trì công trình xây dựng, tổ chức cứu hộ xe tải, xe ba gác và tài sản bị ảnh hưởng.
Có biện pháp ngăn ngừa, hạn chế các nguy hiểm có thể tiếp tục xảy ra, thực hiện tổ chức bảo đảm giao thông tạm thời và thông báo trên các phương tiện truyền thông, khẩn trương nghiên cứu khắc phục hậu quả của công trình cầu Tân Nghĩa nêu trên trong thời gian sớm nhất.
Đề nghị các đơn vị chức năng của tỉnh, chính quyền địa phương kiểm tra, tìm hiểu nguyên nhân để xử lý nghiêm theo quy định, thực hiện công tác khắc phục sự cố và tổ chức thực hiện đảm bảo vấn đề lưu thông an toàn và hiệu quả.